Mới đây, gần 100 khách hàng đã có mặt tại trụ sở chính của Manulife Việt Nam.
Thuộc quận 7 tp hcm để phản đối về thông báo mới nhất của công ty này.
Trong vụ xử lý những đơn khiếu nại gửi trước 30 tháng 4.
Sau gần một tiếng đối thoại với khách hàng, Manulife đã thay đổi hướng xử lý.
Chấp nhận giải quyết cả những đơn nộp sau ngày 30 tháng 4.
Được biết, những khách hàng này chủ yếu có đơn khiếu nại sau ngày 30 tháng 4 năm 2000.
Mà theo thông báo của Manulife công bố ngày 12 tháng 5 là sẽ không giải quyết.
Cho những khách hàng khiếu nại sau ngày 30 tháng 4.
Đại diện phía Manulife đã đứng ra tiếp nhận đơn khiếu nại tập thể của những khách hàng này.
Với danh sách lên đến 98 người.
Đại diện Manulife cho biết, những khách hàng có trong danh sách sẽ đóng băng tạm thời.
Không cần phải tiếp tục đóng phí nếu đến hạn.
Trong biên bản làm việc giữa Manulife với khách hàng.
Phía đại diện Manulife sẽ đề xuất lãnh đạo Manulife sửa đổi thông báo vào ngày 12 tháng 5.
Theo hướng vẫn tiếp tục nhận đơn khiếu.
Nạp khách hàng, Tâm An Đầu tư để giải quyết.
Manulife sẽ xem xét và trả lời chậm nhất vào ngày 19 tháng 5.
Để đưa ra hướng giải quyết cụ thể cho đơn khiếu nại tập thể.